Trên cơ sở mà tỉnh sẽ bố trí những cái mặt bằng, những cái khu cụm công nghiệp tạo thuận lợi và thực hiện những cái về cải cách cái thủ tục hành chính để làm sao tạo điều kiện thuận lợi nhất cho nhà đầu tư để có thể nhanh chóng đi vào sản xuất kinh doanh và tham gia thị trường. Hiện Bắc Ninh có 16 khu công nghiệp được Thủ tướng phê duyệt, trong đó có 10 khu công nghiệp đang đi vào hoạt động với tổng số hơn 1.400 nhà đầu tư nước ngoài, tỷ lệ lấp đầy 88%. Các lĩnh vực đầu tư tập trung chủ yếu gồm điện, điện tử viễn thông, linh kiện điện tử, dược phẩm.
Trong số 33 quốc gia và vùng lãnh thổ có dự án đầu tư vào Bắc Ninh, Hàn Quốc và Nhật Bản đứng đầu với 557 dự án.
Năm 2019, giá trị sản xuất công nghiệp của tất cả các doanh nghiệp FDI trên địa bàn toàn tỉnh đạt 1.120.000 tỷ đồng.
Tổng kim ngạch xuất khẩu toàn khối đạt 30 tỷ đô la, tổng nhập khẩu 26 tỷ đô la.
Năm qua, khu vực FDI cũng đóng góp 12.000 tỷ đồng vào ngân sách của tỉnh, tạo công ăn việc làm, thu nhập ổn định cho hơn 31 vạn lao động.
Nếu công ty chúng tôi có bất kỳ câu hỏi nào về vấn đề pháp lý, chúng tôi luôn nhận được hỗ trợ tích cực từ các bộ phận liên quan của chính quyền tỉnh Bắc Ninh.
모든 회사들이 실시간으로 real-time으로 정보를 공유해 줌으로써 굉장히 빠르게. Và được giải quyết các vấn đề thông qua các câu trả lời rõ ràng và các chuyến thăm tại chỗ nếu cần thiết.
Trong thời gian dịch bệnh COVID-19 vừa qua.
Ban quản lý khu công nghiệp Yên Phong đã hướng dẫn phòng chống dịch ban đầu tốt, dẫn đến hoạt động của trung tâm hậu cần ổn định.
Thêm nữa, các công ty còn nhận được rất nhiều hỗ trợ từ chính quyền, chẳng hạn như giảm hóa đơn tiền điện.
Công tác xúc tiến đầu tư, hỗ trợ doanh nghiệp là một trong những nhiệm vụ rất quan trọng.
Cụ thể ở đây thì chúng tôi xác định là cái đầu mối hỗ trợ đầu tư là tập trung một đầu mối, một cửa.
Để tiếp xúc doanh nghiệp và hướng dẫn doanh nghiệp tiếp cận.
Chính sách về đầu tư trong khu công nghiệp nói riêng và chính sách về đầu tư tại địa bàn của tỉnh Bắc Ninh nói chung.
Đầu mối thì cho các doanh nghiệp mà thực hiện các cái hỗ trợ cho doanh nghiệp thực hiện các cái thủ tục về cấp phép đầu tư.
Về cấp phép xây dựng, rồi các cái thủ tục về kê khai hải quan, rồi logistics, vân vân.
FDI là nguồn vốn quan trọng.
Góp phần giải quyết thiếu hụt về vốn trong quá trình phát triển sản xuất kinh doanh, bảo đảm nhịp độ tăng trưởng kinh tế.
Đối với Bắc Ninh, nguồn vốn này trở thành cú hích để tạo bước đột phá trong phát triển kinh tế, thực hiện các chính sách an sinh xã hội trên địa bàn.
Lợi ích quan trọng và lâu dài mà doanh nghiệp FDI mang lại, ngoài giải quyết việc làm và thu nhập cho người lao động, còn là chuyển giao công nghệ và trình độ quản lý tiên tiến.
Có thể nói, FDI đã, đang và sẽ là một trong những động lực quan trọng hàng đầu.
Là điểm sáng trên cả nước về thu hút đầu tư FDI, Bắc Ninh luôn chú trọng công tác cải cách thủ tục hành chính, đổi mới môi trường đầu tư nhằm đáp ứng tối đa yêu cầu của nhà đầu tư.
Và đây cũng chính là một trong những lý do làm nên sức hút của Bắc Ninh đối với doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài.
Từ khi Trung tâm Hành chính công tỉnh Bắc Ninh được thành lập và đi vào hoạt động tháng 5 năm 2017 cho đến nay.
Các thủ tục hành chính đã liên tục được rà soát, cắt giảm nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp tới làm việc.
Theo hướng đơn giản, nhanh chóng, hiệu lực và hiệu quả.
Mặc dù bị ảnh hưởng đáng kể từ dịch Covid-19, nhưng những tháng đầu năm 2020, công tác cải cách thủ tục hành chính của Sở Kế hoạch và Đầu tư vẫn được triển khai có hiệu quả.
sở đã tiếp nhận và giải quyết các thủ tục hành chính của bắc ninh
Thủ tục hành chính trong các lĩnh vực đăng ký kinh doanh, đăng ký đầu tư và đầu tư theo hình thức đối tác công tư PPP, xây dựng cơ bản.
Đặc biệt, 100% các thủ tục hành chính được giải quyết và trả kết quả sớm hạn và đúng hạn.
Đền bù giải phóng mặt bằng, giao đất sạch cho các doanh nghiệp đầu tư vào một số lĩnh vực nông nghiệp, nông thôn.
Ngoài ra, nhà đầu tư được tỉnh tạo điều kiện liên kết hợp tác đào tạo nghề với các trường, trung tâm dạy nghề.
Và ưu tiên tuyển lao động đã qua đào tạo tại các trường đại học, cao đẳng, dạy nghề trên địa bàn.
Bắc Ninh cũng đang đi tiên phong trong áp dụng và triển khai rộng rãi mô hình trung tâm hành chính công ở tỉnh và các huyện.
Bên cạnh coi trọng hoạt động xúc tiến đầu tư tại chỗ, tỉnh đã nhận được sự ủng hộ, đánh giá tích cực của cộng đồng doanh nghiệp trên địa bàn.
Qua việc thành lập tổ hỗ trợ doanh nghiệp, trực tiếp giải quyết ngay khó khăn vướng mắc khi có phản ánh.
Nhờ đó, Bắc Ninh được coi là thỏi nam châm thu hút nhiều dự án đầu tư của các tập đoàn doanh nghiệp lớn trong nước và nước ngoài. Giám sát để thúc đẩy cái việc các sở ban ngành để thực hiện nhanh nhất, đáp ứng được cái sự hài lòng của các doanh nghiệp, của nhà đầu tư khi đến giao dịch với.
Tỉnh cũng thường xuyên là thành lập cái tổ công tác, rồi thì thành lập tổ chức cái gặp mặt doanh nghiệp để trao đổi những cái khó khăn vướng mắc.
Từ đó mà giúp đỡ doanh nghiệp thực hiện giải quyết cái khó khăn một cách nhanh nhất.
Tiếp tục thực hiện thu hút đầu tư FDI theo tiêu chí 3 cao là công nghệ cao, môi trường cao và ngân sách cao.
và hai ít là sử dụng đồng doanh nghiệp
Là sử dụng ít đất và ít lao động.
Ưu tiên thu hút đầu tư nước ngoài vào các ngành có công nghệ cao, công nghệ nguồn, gia tăng xuất khẩu, phát triển công nghiệp hỗ trợ.
Các dự án sản xuất sản phẩm dịch vụ có sức cạnh tranh, dự án xây dựng kết cấu hạ tầng.
Trong đó các ngành được khuyến khích đầu tư sẽ là công nghệ thông tin, điện tử, vi điện tử, công nghệ sinh học.
Cùng với đó, tỉnh sẽ thu hút doanh nghiệp đầu tư vào các ngành công nghiệp hỗ trợ, du lịch, y tế, giáo dục đào tạo, dịch vụ giải trí.
Đây có thể coi là những giải pháp chiến lược giúp kinh tế xã hội Bắc Ninh tiếp tục bứt phá trong thời gian tới, làm tiền đề thu hút hiệu quả các dự án FDI.
Các khu hiện tại có 10 khu thì tiếp tục phải đền bù giải phóng mặt bằng ngay để làm sao có đất cho nhà đầu tư thuê.
Đây là mục tiêu quan trọng nhất, bởi vì khi mà đầu tư mà không có đất thì rất khó khăn cho các nhà đầu tư.
Mà gần đây các nhà đầu tư thuê khoảng 40-50 hectare tìm hiểu trong khu công nghiệp cũng rất nhiều.
Do vậy nếu không có đất cho nhà đầu tư thì đây là vấn đề rất khó khăn mà chúng ta phải tập trung vào việc này.
Dù được đánh giá là điểm sáng của cả nước về thu hút đầu tư, nhất là đầu tư FDI, song chất lượng dòng đầu tư vẫn là vấn đề cần cải thiện của Bắc Ninh.
Đặc biệt trong các mục tiêu của tỉnh như đảm bảo môi trường, tạo liên kết với doanh nghiệp trong nước, lan tỏa công nghệ.
Nhằm giải quyết vấn đề này, Bắc Ninh đang xây dựng nhiều chính sách ưu đãi.
Đối với nhà đầu tư sử dụng công nghệ cao, hiện đại, thân thiện với môi trường, sử dụng có hiệu quả các nguồn tài nguyên, khoáng sản, đất đai.
Đồng thời tỉnh cũng chú trọng phát triển công nghiệp hỗ trợ, tăng cường phát triển cơ sở hạ tầng như giao thông, điện, nước, xử lý nước và rác thải.
Bên cạnh quan tâm phát triển các ngành dịch vụ tài chính, ngân hàng, bảo hiểm, dịch vụ công nghệ thông tin và viễn thông.
Hiện đối với những nguồn đầu tư có chất lượng, Bắc Ninh có chính sách ưu đãi về giải phóng mặt bằng, hỗ trợ cung ứng và đào tạo lao động.
Đặc biệt với dự án sử dụng công nghệ cao, đầu tư từ 1.500 tỷ đồng trở lên, ngoài ưu đãi theo quy định chung của Chính phủ, Bắc Ninh còn xem xét hỗ trợ xây dựng cơ chế đặc thù trình Thủ tướng Chính phủ chấp thuận.